Thưa quý vị, sau thời gian đầu triển khai việc cấp đổi biển số xe định danh đối với xe cơ giới.
Còn gặp vài khó khăn, lỗi hệ thống, thì hiện tại các thủ tục làm biển số xe định danh.
Đã được lực lượng công an thành phố Đà Nẵng thực hiện nhanh chóng và thuận lợi.
Cán bộ cũng đồng thời hỗ trợ, hướng dẫn và tạo điều kiện tốt nhất cho người dân.
Đặc biệt là với những người vẫn còn chưa hiểu rõ về thông tư mới.
Để việc cấp đổi biển số xe định danh được triển khai hiệu quả nhất.
Mua lại xe cũ khi biết thông tin về việc làm biển số định danh.
Ông Lượng đã mau chóng đến phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Để làm thủ tục chuyển đổi chủ sở hữu xe, đăng ký mới phương tiện.
Nhưng vì chưa nắm rõ các quy định nên ông phải mất khá nhiều thời gian.
Sau khi được lực lượng chức năng hướng dẫn, ông đã làm xong thủ tục thu hồi biển số xe cũ.
Để làm biển số định danh mới.
Quy định mới thì người dân thì cũng chưa nắm rõ được.
Công an đưa ra thì nó mà là nghe thông tin thôi.
Ngày 15 tháng 8 là mở định danh.
Những số xe mà mới của mình bấm lại theo mình suốt đời.
Mà khi mà mình bán xe đi thì số đó công an phải giữ lại.
Với lại sau này thì mình có mua xe mới thì cũng gắn lại chỗ đó.
Việc thực hiện việc mua bán trước 15 tháng 8 và sau 15 tháng 8.
Theo quy định của thông tư, người dân khi thực hiện việc mua bán.
Chủ phương tiện có trách nhiệm phải nộp lại chứng nhận đăng ký và biển số xe.
Cho cơ quan đăng ký xe để thực hiện việc thu hồi.
Sau đó giao giấy chứng nhận đăng ký xe cho chủ phương tiện mới.
Thì đây là những cái tình huống xảy ra khi người dân chưa nắm kỹ về cái thủ tục này.
Cơ quan đăng ký sẽ tiếp tục giải thích và tuyên truyền cho người dân.
Thông tư 24 có nhiều quy định mới.
Vì vậy nhiều người dân.
Vẫn còn khá bỡ ngỡ khi làm các thủ tục, đặc biệt trong việc sang tên đổi chủ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí bộ phận hướng dẫn, hỗ trợ để người dân nắm bắt được các quy định.
Và hoàn thành thủ tục nhanh nhất có thể.
Còn đối với các trường hợp đăng ký biển số mới thì hầu hết được thực hiện nhanh chóng, dễ dàng.
Các thủ tục thì nó cũng rườm rà hơn xí.
Nhưng mà thành ra cẩn thận.
Ví dụ như trước đây là mình không chụp hình để đưa lên hệ thống.
Chị chụp hình cả xe toàn bộ luôn.
Thử là nó có cái khâu đó hơi hơi lâu hơn một tí thôi.
Tất cả các hệ thống khai dịch vụ công thì cũng như nhau.
Trong quá trình giao thoa giữa hai thông tư và có rất nhiều điều khoản điểm mới.
Nên người dân cũng chưa có kịp để cập nhật những cái nội dung mới.
Tuy nhiên thì cũng cán bộ đăng ký xe của đội giao thông cảnh sát trật tự giao thông công an huyện Hòa Vang.
Cũng đã rất là cố gắng.
Cũng như là các cán bộ mà làm công tác này ở công an 11 xã.
Cũng đã có những biện pháp tuyên truyền qua.
Các trang mạng xã hội cũng như là trên các phương tiện thông tin đại chúng như đài truyền thanh.
Để mà có thể là triển khai đầy đủ thông tin nhất đến cho người dân.
Biển số định danh được cấp và quản lý theo mã định danh của chủ xe.
Và sẽ theo tổ chức cá nhân suốt đời.
Điều này mang lại nhiều lợi ích cho người sử dụng và đơn vị quản lý.
Giúp thuận tiện truy xuất thông tin của phương tiện và thông tin của chủ xe.
Trên hệ thống cơ sở dữ liệu.
Qua đó góp phần quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Nâng cao ý thức của người tham gia giao thông và đảm bảo quyền lợi của chủ xe.
Với những lợi ích mang lại lâu dài, đông đảo người dân đồng tình, ủng hộ.
Và lực lượng chức năng cũng đang nỗ lực không ngừng để thực hiện hiệu quả.
Tạo bước đột phá lớn trong cải cách thủ tục hành chính.